Cơ quan chức năng đã bắt giữ một lô hàng 93 kg nghi là sừng tê giác tại một kho hàng ở khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hồ Chí Minh.
Lô hàng này có nguồn gốc di chuyển từ châu Phi quá cảnh về Việt Nam để đi đến một số nước trong khu vực Đông Nam Á.
Theo thị trường chợ đen, nếu kết quả giám định 93 kg này là sừng tê giác, thì lô hàng này trị giá vào khoảng 40 tỷ đồng.
Sừng tê giác là hàng cấm nhập khẩu, nằm trong danh mục các loài động vật hoang dã cần được bảo vệ.
Được đưa vào Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.